Tám người dương tính với chất ma túy bị phát hiện tại quán bar Ferso Club, đường Võ Văn Tần.
phường Võ Thị Sáu đang bị công an quận 3 tp hcm củng cố hồ sơ xử lý.
Trước đó, vào lúc 1 giờ rạng sáng ngày 13 tháng 2, lực lượng công an quận 3 đã ập vào kiểm tra.
Hành chính quán Ferso Club ghi nhận có gần 250 người đang nhảy nhót trong tiếng nhạc.
Thấy lực lượng chức năng, nhóm người trong quán tìm đường tháo chạy nhưng bị chốt chặn.
Nhiều đối tượng đã tìm cách phi tang ma túy xuống đất.
Lực lượng công an đã chốt chặn và đưa 239 người có dấu hiệu nghi vấn về trụ sở làm việc.
Qua test nhanh, 78 người dương tính với chất ma túy. Công an cũng lập biên bản về nhiều lỗi vi phạm hành chính.
Đối với tụ điểm Ferso Club như kinh doanh quá giờ quy định, bố trí sắp xếp vật tư.
Hàng hóa, phương tiện giao thông và các vật dụng khác cản trở lối thoát nạn.
Tại tỉnh Bình Phước, Công an huyện Đồng Phú đang tạm giữ hình sự 4 đối tượng.
Gồm Lương Minh Trung, chú tỉnh Cà Mau, Trương Văn Mong, Nguyễn Thị Phương cùng chú tỉnh Bình Dương.
Và Nguyễn Văn Ngói, chú xã Tân Hòa, huyện Đồng Phú để điều tra làm rõ về tội đánh bạc.
Trước đó, công an huyện Đồng Phú phối hợp với công an xã Tân Hòa bất ngờ đột kích vào tụ điểm đánh bạc.
Tổ chức tại ấp Đồng Tân, xã Tân Hòa đã bắt quả tang một nhóm khoảng 10 đối tượng.
Đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức chơi bài xì rách.
Khi phát hiện có lực lượng công an xuất hiện, một số đối tượng đã vùng bỏ chạy.
Lực lượng công an đã bắt được 4 đối tượng, thu giữ tại hiện trường hơn 70 triệu đồng.
Cùng các dụng cụ và phương tiện các đối tượng tổ chức đánh bạc.
Công an huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre đang tiếp tục tạm giữ hình sự Đặng Hoàng Vũ.
Sinh năm 1995, chú thành phố Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 19 h 30 phút ngày 12 tháng 2.
Nhận được tin báo của nhân dân, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre phối hợp với công an thị trấn Thạnh Phú.
Bất ngờ kiểm tra hành chính một nhà trọ ở khu phố 4 thị trấn Thạnh Phú.
Đã phát hiện tại phòng số 2 có hai nam và một nữ đang mở nhạc lớn, nghi ngờ sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra phát hiện trên người Đặng Hoàng Vũ có một gói ni lông chứa 3 viên nén màu xanh.
Hai gói ni lông chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện thêm 9 gói ni lông hàn kín chứa tinh thể màu trắng.
42 viên nén màu xanh nghi là ma túy.
Vũ khai nhận đã tổ chức sử dụng ma túy cùng với hai đối tượng trên.
Chất tinh thể màu trắng nêu trên là ma túy dạng ketamin.
Các viên nén màu xanh là thuốc lắc.
Qua test nhanh, cả ba đều dương tính với ma túy.
Hiện Vũ đã bị tạm giữ hình sự, riêng hai đối tượng còn lại được phép tại ngoại chờ xử lý.
Tụ điểm đánh bạc trên địa bàn huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước vừa bị lực lượng công an triệt phá.
Hai đối tượng bị tạm giữ hình sự cùng với số tiền hơn 120 triệu đồng.
Thông tin chi tiết trong cụm tin sau.
Bất ngờ đột kích vào tụ điểm đánh bạc tổ chức tại ấp Đồng Tân, xã Tân Hòa.
Công an huyện Đồng Phú phối hợp với công an xã Tân Hòa đã bắt quả tang một nhóm khoảng 10 đối tượng.
Đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức chơi bài xì rách.
Khi phát hiện có lực lượng công an xuất hiện thì một số đối tượng đã vùng bỏ chạy thoát.
Lực lượng công an đã bắt giữ được 4 đối tượng, thu giữ tại hiện trường hơn 70 triệu đồng.
Cùng các dụng cụ và phương tiện các đối tượng tổ chức đánh bạc.
Trước đó, công an huyện Đồng Phú phối hợp với công an xã Tân Tiến đã bất ngờ đột kích.
Và kiểm tra hành chính ngôi nhà của Hoàng Văn Viết tại ấp Thái Dũng, xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú.
Phát hiện nhóm đối tượng trên đang sát phạt nhau trên chiếu bạc với hình thức chơi bài liêng.
Vật chứng thu giữ gần 57 triệu đồng, một bộ bài, 6 điện thoại di động và 8 xe mô tô các loại.
Bản tin phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế vào ngày hôm nay cho biết.
Trong ngày có gần 8.000 ca khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 2.226.754 ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 186 triệu liều, trong đó tiêm mũi 1 là trên 79,2 triệu liều.
Tiêm mũi 2 là 74,7 triệu liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung, tiêm nhắc.
Và mũi 3 liều cơ bản là gần 32 triệu liều.
Tại tỉnh Bình Phước, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh vừa phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài.
Triệt phá một tụ điểm tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại một ngôi nhà cho thuê thuộc khu phố.
3, phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài.
Vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 11 tháng 2, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Đã phối hợp với công an thành phố Đồng Xoài và công an phường Tiến Thành.
Tiến hành kiểm tra hành chính ngôi nhà do Nguyễn Minh Dũng trú tại huyện Phú Riềng thuê ở.
Qua kiểm tra phát hiện trong một căn nhà có 8 nam nữ đang bay lắc, thu giữ ma túy và một số dụng cụ để sử dụng ma túy.
Công an thành phố Đồng Xoài đang tạm giữ các đối tượng để tiếp tục phục vụ công tác điều tra.
Giả vờ mua xăng rồi ra tay cướp giật sợi dây chuyền của người bán tạp hóa.
Cao Văn Đạt, 19 tuổi, trú tại xã Vĩnh Thắng, huyện Gò Quao, vừa bị công an huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang bắt tạm giam về hành vi cướp giật tài sản.
Qua theo dõi thấy chị Nguyễn Thị Hoài ở cùng xóm có đeo sợi dây chuyền và thường bán tạp hóa vào đêm khuya.
Nên Đạt quyết định cướp giật sợi dây chuyền của người này.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 23 tháng 1, Đạt điều khiển xe mô tô đến tiệm tạp hóa của chị Hoài.
Tại đây, Đạt kêu chị Hoài bán cho nhiều thứ.
Có cả xăng nhưng chị Hoài không mở cửa mà chỉ đưa qua song sắt.
Từ đó không có cơ hội cho Đạt ra tay.
Sau khi đổ xăng xong, Đạt tiếp tục kêu mua chai xăng thứ hai và một thẻ cào điện thoại.
Lúc này chị Hoài sợ Đạt không trả tiền liền mở cửa ra đứng chờ.
Đạt nhanh tay giật sợi dây chuyền có trọng lượng 2,3 chỉ vàng 18 carat của chị Hoài.
Rồi lên xe bỏ chạy nhưng bị Hoài nắm áo kéo lại.
Lúc này chồng chị Hoài kịp thời chạy đến khống chế và bắt giữ Hoài, giao cho cơ quan công an xử lý.
Thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán, tình trạng đánh bạc dưới nhiều hình thức khác nhau.
Tiếp tục diễn biến phức tạp.
Mới đây, một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Vừa bị công an tỉnh Tiền Giang triệt phá thu giữ 600 triệu đồng.
Tụ điểm đá gà diễn ra trên phần đất ngay phía sau nhà của một người dân.
Ở xã Bình Tân, huyện Gò Công Tây.
Khi lực lượng công an tiến vào hiện trường có khoảng 200 đối tượng đang tụ tập quanh điểm đá gà.
Thấy lực lượng công an ập vào, các đối tượng đã bỏ chạy.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã tạm giữ gần 100 xe máy, 44 điện thoại di động các loại.
Đối tượng và 600 triệu đồng cùng với một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện cơ quan chức năng đã bàn giao đối tượng và tăng vật cho phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với công an địa phương tiếp tục điều tra xử lý.
Sau 39 năm lẩn trốn, đối tượng là Nguyễn Văn Tín sinh năm 1900.
Chú ở xã An Thạch, huyện Tuy An.
Đã bị công an tỉnh Phú Yên bắt giữ về tội trốn khỏi nơi giam giữ và bàn giao cho.
Trại giam Xuyên Mộc thuộc Cục Cảnh sát Quản lý trại giam cơ sở giáo dục bắt buộc.
Trường Giáo dưỡng Bộ Công an ở huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo hồ sơ truy nã, vào khoảng thời gian từ tháng 6 đến tháng 10 năm 1979.
Khi sinh sống tại thị xã Phan Rang, Tháp Tràm, tỉnh Thuận Hải.
Nay là thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Hai anh em là Nguyễn Văn Tín và Nguyễn Văn Luận cùng với một số đối tượng khác.
Thực hiện hành vi cướp và trộm cắp tài sản của công dân.
Đến ngày bảy tháng 10 năm 1979, Tín cùng với đồng bọn bị lực lượng công an bắt giữ.
Và bị tuyên phạt 10 năm tù về hai tội cướp tài sản công dân và trộm cắp tài sản công dân.
Quá trình chấp hành án tại trại giam Xuyên Mộc, Tín bỏ trốn nên bị truy nã đặc biệt.
Trên toàn quốc về tội trốn khỏi nơi giam giữ.
Trong hành trình trốn truy nã, mặc dù đã thay tên đổi họ thành Nguyễn Văn Thành.
Trú tại tỉnh Khánh Hòa. Nguyễn Văn Tín đã bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Phú Yên phát hiện bắt giữ khi đối tượng này trở về địa phương sau 39 năm lẩn trốn.
Với đặc thù ở địa bàn tuyến biển, thời gian qua, Công an phường Tam Quan Bắc.
Thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định không chỉ chủ động phòng chống tội phạm hiệu quả.
Mà còn góp phần đảm bảo bình yên cho những chuyến tàu vươn khơi bám biển.
Nhắc đến nghề đánh bắt hải sản xa bờ ở Bình Định, không thể không nói tới phường Tam Quan Bắc.
Thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định, cũng như các tàu đánh bắt xa bờ khác.
Trước lúc ra biển, tổ liên ngành gồm đại diện công an phường Tam Quan Bắc.
Biên phòng và cán bộ trạm thủy sản thị xã Hoài Nhơn thường có cuộc gặp mặt với chủ tàu và các thuyền viên.
Mục đích là đảm bảo tính hợp pháp và sự bình yên cho các chuyến ra khơi của ngư dân.
Cũng cảm ơn mấy anh công an phường.
Bên nhà nước, lực lượng công an nhà nước đã nhắc nhở tụi em xin hứa sẽ không vi phạm.
Và cũng làm để giữ bờ biển của Việt Nam mình.
Trước thì ra làm ăn, đánh bắt, sau cũng giữ bờ biển Việt Nam mình có.
Nếu ai có nước ngoài có xâm chiếm hay xâm phạm, mình cũng giữ được khỏi bờ biển của ông cha ta để lại.
Nghề biển phát triển mang lại cuộc sống khá giả cho người dân Tam Quan Bắc, thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Nơi đây có đội tàu đánh bắt xa bờ lên đến hàng nghìn chiếc.
Hoạt động tấp nập.
Việc mua bán thủy sản ở cảng cá lắm lúc xảy ra mâu thuẫn tranh giành dẫn đến việc mất an ninh trật tự.
Hoặc tình trạng cò mồi đầu nậu gây thất thiệt cho bà con.
Công an địa phương xác định việc ổn định an ninh trật tự ở cảng cá.
Chấm dứt tình trạng trộm cắp trên ghe thuyền là những việc cần làm ngay.
Bên cạnh đẩy mạnh trấn áp các đối tượng trộm cắp gây rối an ninh trật tự.
Công an phường phối hợp với các lực lượng liên ngành tiến hành tuần tra kiểm soát thường xuyên khu vực cảng cá, nơi neo đậu tàu thuyền.
An ninh trật tự ở bến sông thì được ổn định, là anh em công an chính quy, công an viên thường xuyên là tuần tra.
Canh đêm để rồi phục bách an ninh trật tự, từ đó là nó ổn định hơn.
Khi mức sống nâng cao, tiền bạc dư giả thì cũng là lúc một số loại hình tệ nạn xã hội xuất hiện.
Đáng ngại nhất là ma túy, là vấn nạn khiến nhiều gia đình ở Tam Quan Bắc lo lắng.
Trong năm 2021 vừa qua, Công an phường đã phối hợp với các phòng ban nghiệp vụ của Công an thị xã.
Tiến hành mời, gọi, hỏi, giáo dục răn đe toàn bộ đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Cho làm cam đoan cam kết không sử dụng trái phép.
Không chỉ thế, công an phường còn chú trọng công tác cảm hóa giáo dục người lầm lỡ, đối tượng tha tù về địa phương.
Quan tâm hỗ trợ họ tìm việc làm phù hợp, có thu nhập ổn định để tránh tái vi phạm. Phường Tam Bách là một địa bàn tuyến biển thì có số lượng lao động là tham.
Việc ổn định an ninh trật tự trên bờ, giảm thiểu bất trắc rủi ro trên biển.
Giúp bà con yên tâm khi vươn khơi bám biển là nhiệm vụ mà những chiến sĩ công an phường Tam Quan Bắc ngày đêm hướng tới.
Với những đóng góp quan trọng của các anh, địa bàn này luôn giữ vững tình hình trật tự trị an.
Và được đánh giá là địa phương thực hiện tốt các cam kết về đánh bắt, khai thác thủy sản hợp pháp.
Thưa quý vị, lính cứu hỏa, nhắc đến ba chữ ấy là nhắc đến sự gan dạ, nhanh nhẹn và vô cùng nguy hiểm.
Các chiến sĩ luôn phải chạy đua với thời gian, băng vào biển lửa, bão lũ trong những tình huống nguy cấp.
Để giành giật sự sống cho nạn nhân trước lưỡi hái tử thần.
Họ được coi là những chiến binh quả cảm giữa thời bình.
Sáng sớm ngày 11 tháng 2.
Cháy lớn bất ngờ bùng.
Phát từ gian bếp căn nhà trong ngõ trên phố Tôn Thất Tùng, Đống Đa, Hà Nội.
Khẩn trương tiếp cận hiện trường, nỗ lực chữa cháy.
Trong vòng 1 giờ đồng hồ, các chiến sĩ đã dập lửa thành công, giải cứu an toàn cả 7 người mắc kẹt.
Chiến công đầu xuân, thư khen của lãnh đạo bộ, lời cảm ơn của nhân dân là sự động viên ghi nhận sâu sắc nhất.
Với người lính cứu hỏa, không gì quý giá hơn sự an toàn của người dân.
Chuông báo vang lên là lập tức lên đường.
Bên những chiếc xe màu lửa.
Đón xuân trong tâm thế sẵn sàng vì sự an toàn tính mạng và của cải của nhân dân.
Phát biểu tại hội nghị giao ban trực tuyến đầu xuân Nhâm Dần 2022.
Với công an các đơn vị địa phương, các học viện, trường Công an Nhân dân, các bệnh viện trực thuộc Bộ Công an.
Để đánh giá tình hình công tác đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán.
Và triển khai những nhiệm vụ công tác trọng tâm sau Tết.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Yêu cầu công an các đơn vị địa phương phát huy kết quả đã đạt được.
Tập trung chỉ đạo triển khai ngay công tác trọng tâm theo chương trình, kế hoạch trong quý 1 năm 2022.
Với quyết tâm và nỗ lực cao hơn nữa để thực hiện thắng lợi mục tiêu, nhiệm vụ đã đề ra.
Tập trung đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án dư luận xã hội quan tâm.
Các vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Tiêu cực theo dõi, chỉ đạo, điều tra, xử lý nghiêm những hành vi phạm tội.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19, tập trung giải quyết các băng ổ nhóm tội phạm.
Trong tuần làm việc đầu tiên sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã đến thăm động viên cán bộ chiến sĩ Văn phòng Bộ Công an và Cục An ninh Đối ngoại.
Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương những kết quả, thành tích mà hai đơn vị đạt được trong thời gian qua.
Đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ tham mưu chiến lược, phục vụ lãnh đạo bộ, chỉ huy, chỉ đạo các mặt công tác công an.
Đặc biệt, trong dịp Tết vừa qua, cán bộ chiến sĩ hai đơn vị đã cùng với toàn lực lượng tổ chức tốt công tác trực ban.
Trực chỉ huy, đôn đốc các mặt công tác, bảo đảm chất lượng, hiệu quả, đáp ứng kịp thời yêu cầu, nhiệm vụ được giao.
Dự và phát biểu tại lễ phát động bảo vệ môi trường, bảo vệ đa dạng sinh học.
Hưởng ứng Tết trồng cây mừng xuân Nhâm Dần 2022.
Tại Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị toàn lực lượng công an nhân dân.
Tiếp tục tuyên truyền sâu rộng về mục đích, ý nghĩa của Tết trồng cây.
Về vai trò, tác dụng to lớn, lợi ích toàn diện, lâu dài, giá trị nhân văn của việc trồng cây.
Trồng rừng và phát động lễ trồng cây phù hợp với điều kiện của đơn vị, địa phương.
Đảm bảo thiết thực, hiệu quả, tiết kiệm, tránh phô trương hình thức.
Hưởng ứng phong trào Tết trồng cây trong toàn lực lượng trong năm 2021.
Lực lượng công an nhân dân đã trồng được hơn 1 triệu cây xanh.
Riêng tại các trại giam đã trồng được hơn 270.000 cây.
Đến thăm gia đình cố Trung tướng Trần Quyết, Bí thư Trung ương Đảng khóa 6.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Thứ trưởng Bộ Nội vụ.
Nay là Bộ Công an.
1967-1987, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng đoàn công tác đã thắp hương tưởng nhớ tri ân cố Trung tướng Trần Quyết.
Người chiến sĩ cộng sản kiên trung, người đồng chí cương trực, tận tụy, mẫu mực và vô cùng giản dị.
Người chiến sĩ cách mạng có gần 35 năm gắn bó với lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, trong hơn 50 năm hoạt động cách mạng.
Trong đó có 35 năm gắn bó với lực lượng công an nhân dân.
Dù ở bất cứ cương vị nào, đồng chí Trần Quyết luôn nêu cao giữ trọn phẩm chất cao quý.
Của người chiến sĩ cộng sản kiên trung, dũng cảm, trung thành tuyệt đối với Đảng, với Tổ quốc và nhân dân.
Cũng trong tuần qua, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo của Bộ Công an về phòng chống dịch bệnh.
Đã chủ trì cuộc họp đánh giá công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trong lực lượng công an nhân dân dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn biểu dương, đánh giá cao kế hoạch công tác.
Tinh thần trách nhiệm của lực lượng y tế công an nhân dân trong dịp Tết Nguyên đán vừa qua.
Nhằm nâng cao hiệu quả công tác phòng chống dịch COVID-19 trong thời gian tới.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Cục Y tế tiếp tục triển khai nhanh chiến dịch tiêm chủng.
Tích hợp, đồng bộ thông tin tiêm chủng trên ứng dụng phòng chống dịch.
Thưa quý vị, Luật Giao thông Đường bộ năm 2008 được Quốc hội khóa 12 kỳ họp thứ tư thông qua vào ngày 13 tháng 11 năm 2008.
Có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2009.
Tuy nhiên, tổng kết hàng năm về công tác quản lý, điều hành.
Trong đó có kết quả thực hiện các văn bản quy phạm pháp luật và thực tiễn đòi hỏi của quá trình phát triển kinh tế xã hội.
Đảm bảo an ninh trật tự đã cho thấy có nhiều vấn đề bất cập cần được giải quyết.
Để đáp ứng yêu cầu thực tiễn của công tác đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
tổng kết hàng năm về công tác quản lý điều hành
họ có sai nhưng chưa chắc tổng quản đã xảy ra
Ta cũng cần nhìn nhận vấn đề đảm bảo thiết kế giao thông. Nếu làn khẩn cấp của Hà Nội Thái Nguyên đúng theo tiêu chuẩn thì cái ông Hoàng, cái ông lái xe Innova đấy sẽ lùi trong cái làn khẩn cấp. Họ có sai.
Đây chỉ là một trong số rất nhiều những vấn đề bất cập hiện nay của Luật Giao thông Đường bộ năm 2008.
Với việc đồng thời phải điều chỉnh hai lĩnh vực lớn khác nhau là trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Thuộc lĩnh vực an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Và xây dựng phát triển kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ.
vận tải đường bộ thuộc lĩnh vực kinh tế kỹ thuật.
Dẫn đến tình trạng trồng chéo trong quản lý nhà nước đối với lĩnh vực này.
Tình trạng ùn tắc, tai nạn, trồng lấn trong việc tuần tra kiểm soát không được giải quyết triệt để.
Luật giao thông đường bộ nó làm theo một cái mô hình, có nghĩa rằng là một cái đạo luật phức hợp.
Và trong đấy có cả luật công lẫn luật tư.
Thế thì tất cả các nước mà khi mà xây dựng nền kinh tế thị trường.
Thì là người ta không bao giờ làm những cái bộ luật phức hợp như thế.
Hợp nhất nó vào trong một cái đạo luật như vậy thì nó gây ra một cái sự rắc rối.
Rắc rối thứ nhất là nó tự mâu thuẫn ở trong đó.
Và trong tôi đã.
Có những cái nghiên cứu rất là kỹ về câu chuyện này.
Cái thứ hai nữa là từng các mảng đó là không thể hiện được những cái tính chất riêng biệt của nó.
Và không đi tới cùng được trong cái câu chuyện là phải giải quyết vấn đề như thế nào.
Và một cái nữa rất quan trọng nữa là cái quản lý nhà nước trong những cái mảng đó.
Là nó bị chồng chéo và nó bị có những cái là mâu thuẫn và nó rất là bất cập.
Và nó gây nên một cái là rất là khó khăn cho các cơ quan chức năng.
Khi thực hiện nhiệm vụ của mình.
Suốt những năm qua là chúng ta luôn luôn loay hoay về cái tính mất an toàn giao thông.
Bởi luật giao thông đường bộ năm 2008 là nó đã quá lỗi thời và nó có nhiều bất cập.
Cần phải sửa đổi bổ sung.
Nhưng nếu chỉ sửa đổi bổ sung thì nó cũng không thể đảm bảo được.
Bao hàm hết để điều chỉnh hết mọi mối quan hệ và các hành vi.
Vâng, đúng như các chuyên gia đã phân tích ở trên thì sau 20 năm.
Kể từ khi thực hiện luật giao thông.
Bộ năm 2001 và sau hơn 13 năm thực hiện luật giao thông đường bộ năm 2008.
Nhiều tồn tại hạn chế không còn phù hợp với tình hình thực tế hiện nay đã phát sinh.
Và một trong những vấn đề bất cập lớn nhất của luật đó là việc không quy định rõ.
Cơ quan nhà nước chịu trách nhiệm chính về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Dẫn đến quá trình thực hiện thiếu nhất quán, đồng bộ.
Từ năm 2009 đến năm 2021, toàn quốc xảy ra hơn 361.000 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
làm chết hơn 113.
Người, bị thương hơn 356.000 người.
Chiếm hơn 95% số vụ, số người chết, người bị thương trong tổng số các vụ tai nạn.
Hoạt động giao thông đường bộ đang tác động trực tiếp tới quyền con người.
Đó là bảo vệ tính mạng, sức khỏe, tài sản khi đi lại.
Tuy nhiên, Luật Giao thông đường bộ năm 2008 thiếu cụ thể.
Chưa sát với thực tiễn để người tham gia giao thông tự giác thực hiện, không quy định đầy đủ.
Ai sẽ là người chịu trách nhiệm về những vấn đề kết cấu hạ tầng giao thông ở nơi đó?
Rồi trách nhiệm đặt ra như thế nào cũng chưa có.
Và báo cáo với đồng chí là tại sao có những vụ án tham nhũng xây dựng các đường cao tốc như vậy.
Và cuối cùng là gì? Do sự bớt xén, ăn gian ăn dối trong các quá trình xây dựng các đường.
Dẫn đến một cái hậu quả vô cùng lớn nếu khi nó xảy ra.
Vậy thì bây giờ là gì? Tại sao nó sinh ra những điểm đen giao thông?
Vậy thì ai tạo nên cái điểm nhấn đó?
Và cơ quan nào phải chịu trách nhiệm giải quyết điểm đen đó.
Lái xe hiện nay trên đường có những người có nghĩa là gì? Gây tai nạn liên tục.
Có những người không đủ điều kiện về sức khỏe.
Có kể cả về trạng thái về tâm thần.
Nhưng vẫn được cấp bằng, đổi bằng, vẫn được chuyển đổi lái xe.
Rồi có những người coi như là gì sử dụng bằng giả hoàn toàn.
Nhiều năm rồi để lái xe mà vẫn qua mắt được các cơ quan quản lý như vậy.
Thì vậy bây giờ chúng tôi muốn đặt cái câu hỏi đó với các nhà quản lý.
Thì hầu như là không có một câu trả lời một cách thấu đáo nhất và đứng ra chịu trách nhiệm nhất.
Thì rõ ràng đó là một sự băn khoăn của các vị đại biểu Quốc hội.
Bất cập trong thực tế này chính là yêu cầu cấp thiết.
Để chúng ta cần phải xây dựng, hoàn thiện cơ sở pháp luật.
trong việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Với những quy định chi tiết, cụ thể về trách nhiệm của cơ quan nhà nước.
Cũng như các chủ thể cá nhân trực tiếp tham gia giao thông đường bộ.
Việc ban hành luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Sẽ tạo ra bước đột phá về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Với những nội dung đột phá về chính sách.
Mang lại lợi ích lớn cho nhà nước và nhân dân.
Khi nói đến luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Là chúng ta nói đến cách tiếp cận ứng dụng quyền con người ở đó.
Bởi vì là mục tiêu cuối cùng của chúng ta.
Trong tất cả các luật là đáp ứng cái quyền con người.
Và đảm bảo chất lượng cuộc sống và sự hạnh phúc của con người.
Và khi chúng ta làm cái luật này.
Chúng ta tiếp cận ở góc độ đó.
Thì chúng ta sẽ có được những cái sự điều chỉnh.
Một cách có hệ thống và giải quyết tận gốc.
Được rất nhiều những vấn đề.
Mà những cái vấn đề mà đã diễn ra.
Đã xảy ra trong rất là đau lòng.
Trong những cái năm vừa qua do thiếu cái luật mới này.
Nếu chúng ta tách ra điều chỉnh một lĩnh vực chuyên sâu.
Đó là an toàn xoay quanh người và phương tiện đi lại trên đường.
Thì nó sẽ đầy đủ các cái quy định có liên quan.
Để cho người dân tự thấy rằng là.
Mình phải chấp hành các quy tắc.
Để mình tham gia giao thông an toàn.
Cái nội dung thứ hai.
Đó là có cơ quan chịu trách nhiệm về an toàn.
Gắn với giữa quyền và trách nhiệm.
Cái thứ ba là đầy đủ các cái chế định.
Để giảm thiểu cái tai nạn giao thông.
Ví dụ như liên quan đến giải quyết hậu quả tai nạn.
Có trách nhiệm của các cơ quan nào.
Cái nữa là cái quan hệ giữa người dân.
Và cơ quan thực thi pháp luật.
Đặc biệt là cơ quan đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Thì rất công khai minh bạch rõ ràng.
Kinh nghiệm lập pháp của một số nước trên thế giới.
Thì các nội dung liên quan đến đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Được quy định trong đạo luật riêng.
Tách bạch với đạo luật về xây dựng, phát triển.
Kết cấu hạ tầng giao thông và quản lý kinh doanh vận tải.
Dịch vụ hỗ trợ vận tải đường bộ.
Việc xây dựng luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Có mục tiêu lớn nhất là bảo vệ quyền con người.
Đảm bảo an toàn tính mạng, sức khỏe cho người tham gia giao thông.
Còn luật giao thông đường bộ sửa đổi.
Có mục tiêu lớn nhất là đầu tư, xây dựng, phát triển.
Kết cấu hạ tầng giao thông, quản lý vận tải đường bộ.
Đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội.